Tổ chức Động vật châu Á hợp tác cùng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Thọ đã cứu hộ thành công hai cá thể gấu ngựa quý hiếm.
Do người dân tự nguyện chuyển giao từ một trang trại tư nhân tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ về Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam.
Theo thông tin từ chủ nuôi, gấu mẹ Toren khoảng 20 tuổi và đã được nuôi nhốt cách đây 18 năm.
Còn gấu con Storm tầm 4 tuổi và bị tật bẩm sinh ở chân trái.
Khám sức khỏe tại hiện trường sau gây mê, các bác sĩ của Trung tâm Cứu hộ gấu Việt Nam nhận định cả hai con gấu đều có sức khỏe ổn định. Bố mẹ em mua về hai con gấu, có bố và gấu mẹ là một cặp. Thế xong trong quá trình nuôi thì chăm sóc thì gây giống sinh sản được 3 con con nữa, là tổng có 5 con gấu. Thế hiện giờ thì do cái nguyện vọng là của bố em, của gia đình em là rất mong muốn là chúng được.
Đây là 11 cá thể gấu được Tổ chức Động vật châu Á thực hiện trong năm nay.
Hiện tổ chức đã cứu hộ được 222 cá thể gấu ngựa và gấu chó.
Trong đó 190 gấu đang sống và được chăm sóc nhân đạo trong điều kiện đạt tiêu chuẩn quốc tế tại Trung tâm Cứu hộ gấu Việt Nam. Hầu như con gấu đang được nuôi hiện nay là nó xuất phát từ cái nguồn gốc là bất hợp pháp. Vì thế là theo chúng tôi, vì thế chúng tôi không có một cái chủ trương dạng như để đền bù cho gấu.
Thế là cái công tác mà đi vận động bà con để bàn giao gấu gặp rất nhiều khó khăn. Hiện nay vẫn còn khoảng 500 cá thể gấu đang bị nuôi nhốt trong các trang trại khắp Việt Nam cho mục đích lấy mật.
Tổ chức Động vật châu Á đã ký biên bản ghi nhớ hợp tác với Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Nhằm đưa các cá thể này về các cơ sở cứu hộ, hướng tới chấm dứt 100% số trại gấu còn lại trên địa bàn cả nước. Lộ trình từ năm hai nghìn.